Chiều nay mùng 1 tháng 6, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Về giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp của năm 2020 đối với doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Để góp phần hỗ trợ nhóm doanh nghiệp này ổn định hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tạo động lực phát triển, Chính phủ trình Quốc hội giảm 30% số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp của năm 2020.
Theo ước tính, việc đề xuất giảm 30% số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp của năm 2020.
Đối với doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ sẽ làm giảm thu ngân sách nhà nước gần 16 tỷ đồng.
Để bảo đảm đúng mục tiêu, đúng đối tượng cần hỗ trợ, Bộ Tài chính đề xuất đối tượng được giảm thuế.
Là doanh nghiệp có tổng doanh thu năm 2020 không quá 3 tỷ đồng.
Và có số lao động tham gia bảo hiểm xã hội bình quân năm 2020 không quá 10 người.
doanh nghiệp có tổng doanh thu năm hai nghìn hai mươi
doanh nghiệp có tổng doanh thu năm hai nghìn hai mươi không quá năm mươi tỷ đồng
Và có số lao động tham gia bảo hiểm xã hội bình quân năm 2020 không quá 100 người.
Qua thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý với đề xuất của Chính phủ.
Xong đề nghị sửa lại tên gọi của dự thảo nghị quyết nhằm tránh trường hợp.
Các doanh nghiệp không đáp ứng các tiêu chí về doanh thu và lao động.
Đồng thời, nhất trí trình Quốc hội xem xét quyết định tại kỳ họp thứ 9.